Những ngày qua, trên nhiều địa phương liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container với xe tải, ô tô và xe máy khiến nhiều người thương vong, giao thông ùn tắc.
Mới đây, trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương đã có hai vụ va chạm liên hoàn khiến tuyến đường này kẹt xe khoảng 10 km.
Theo ghi nhận, khoảng 15 h 30 phút ngày 7 tháng 3, ô tô tải mang biển kiểm soát 63C 07290 do tài xế Võ Duy Thanh, 32 tuổi, quê ở Đồng Tháp điều khiển, chạy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương.
Khi đến đoạn thuộc địa bàn xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, thì tông vào phía sau ô tô 7 chỗ, mang biển kiểm soát 51A 14558 do tài xế Trần Xuân Thiện, 39 tuổi, ngụ tỉnh Cần Thơ, điều khiển chạy phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến ô tô 7 chỗ lao tới tông vào phía sau xe bồn mang biển kiểm soát 50F 02554 do tài xế Trần Thanh Danh, 49 tuổi, ngụ tỉnh Đồng Tháp điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Vụ tai nạn trên đã khiến hai người bị thương nhẹ là tài xế Trần Xuân Thiện và Phạm Hồng Nhật, 73 tuổi, quê ở Hải Dương.
Tại hiện trường, phần đầu ô tô 7 chỗ bị chèn dưới đuôi xe bồn rúm gió biến dạng. Trong đó, đuôi xe bồn móp méo hư hỏng nặng, nhiều mảnh vỡ vương vãi trên đường.
Sau khi nhận tin, đội cảnh sát giao thông cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương đã có mặt tại hiện trường, phối hợp các ngành chức năng, điều tiết giao thông, thu thập thông tin để phục vụ điều tra nguyên nhân.
Đáng chú ý, khi lực lượng chức năng đang xử lý vụ va chạm trên, cách đó khoảng 6 km, tại địa phận xã Mỹ Yên, Bến Lức, đã xảy ra tai nạn giữa xe container, ô tô tải và xe 7 chỗ.
Tai nạn không gây thương vong, song làm ba xe hư hỏng.
Sau va chạm, các phương tiện nằm trên làn sát giải phân cách.
Phương tiện di chuyển chậm qua làn giữa và làn khẩn cấp khiến giao thông ủn ứ cục bộ.
Trong khi đó, các phương tiện trên cao tốc đã di chuyển xuống quốc lộ 62 để ra quốc lộ 1, khiến giao thông nơi đây ùn ứ theo.
Hai sự cố cùng lúc đã khiến cao tốc kẹt xe gần 10 km. Cảnh sát đã mất hơn 2 giờ mới giải tỏa được hiện trường.
Đơn vị quản lý cao tốc cho biết, đoạn xảy ra tai nạn mặt đường êm thuận, hệ thống biển báo đầy đủ.
Đến hơn 17 giờ 30 phút chiều ngày 7 tháng 3, giao thông trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương từ hướng miền Tây đi Thành phố Hồ Chí Minh đã lưu thông trở lại bình thường.
Trước đó, tuyến cao tốc này cũng đã xảy ra 3 vụ tai nạn khiến 2 người bị thương, 6 xe ô tô hư hỏng, chỉ trong khoảng thời gian ngắn là 2 giờ.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 29 tháng 2, khoảng 2 giờ 40 phút, ô tô 7 chỗ biển số Đồng Tháp chạy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương, hướng về thành phố.
Đến khu vực xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành bị nổ lốp trước. Sự cố trên đã khiến ô tô tông.
đến khu vực xã tân lý đông huyện trung lương
Cửa đưa đi cấp cứu. Cùng thời điểm ấy, cách hiện trường vụ tai nạn trên khoảng 500 mét đã xảy ra vụ va chạm giữa xe đầu kéo và ô tô tải. Vụ tai nạn không gây thương vong, song khiến phần đầu, đuôi hai xe hư hỏng. Bốn xe nằm chắn làn đường trong khoảng cách ngắn khiến cao tốc kẹt xe kéo dài. Khi lực lượng cứu hộ đưa xe ra khỏi khu vực, khoảng 4 giờ trên tuyến tiếp tục xảy ra tai nạn, cách hiện trường hai vụ trước khoảng 1 km.
Sự cố đã khiến hai ô tô hư hỏng nặng phần đầu và đuôi, nhiều mảnh vỡ vương vãi trên đường.
Được biết, cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương dài gần 62 km, 4 làn xe, được khai thác từ năm 2010, vận tốc tối đa là 100 km/h.
5 năm trước, cao tốc đã dừng thu phí, lượng xe sau đó tăng trên 30%, đạt 40.000 đến 50.000 lượt xe.
Mỗi ngày, khiến mặt đường quá tải, hư hỏng và hay xảy ra tai nạn.
Hồi giữa năm ngoái, tuyến cao tốc được đề xuất mở rộng lên 8 làn xe, 2 làn khẩn cấp, tổng vốn gần 10.000 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành sau 4 năm.
Kiến nghị này đã được chính phủ đồng ý với hình thức đối tác công tư.
Việc đưa vào khai thác tuyến đường cao tốc này đáp ứng cho khoảng 50.000 lượt ô tô qua lại mỗi ngày.
Với tuyến đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh đến Trung Lương, thời gian từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Tiền Giang được rút ngắn.
Chỉ còn khoảng 30 phút thay vì 90 phút như trước đó.
Tuyến cao tốc Tp Hcm đến Trung Lương có điểm kết nối với tỉnh Long An ngay đường DT 830.
Đây là khu vực quan trọng bởi có nhiều khu công nghiệp, cảng sông đang hoạt động.
Đường DT 830 đang được đầu tư mở rộng, kết nối trực tiếp với các tuyến quốc lộ và cao tốc.
Thúc đẩy kinh tế khu vực này phát triển mạnh hơn trong thời gian tới.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra tại Tuyên Quang.
Chiều 5 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã có thông tin mới.
Về vấn đề xử lý tài xế container gây ra vụ việc.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với Lê Văn Tân, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thôn Cậy Sơn 1, xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, quy định tại khoản 3, điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, khoảng 1 giờ 36 phút ngày 5 tháng 3 năm 2024, tại km 150+850, đường quốc lộ 2.
Thuộc thôn Đông Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Giữa ô tô đầu kéo biển kiểm soát 15C 07526 kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát.
năm g 896 do Lê Văn Tân điều khiển với ô tô chở khách biển kiểm soát 23F 00058 do Phan Văn Quý.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
trước đó khoảng một giờ ba mươi sáu phút ngày năm tháng ba năm hai nghìn hai mươi ba cư trú tại thôn tân an xã hùng an huyện bắc quang tỉnh hà giang điều khiển
Vụ tai nạn trên đã làm 5 người đi trên ô tô khách thiệt mạng tại chỗ, một người qua đời tại bệnh viện và 3 người bị thương đang điều trị tại cơ sở y tế.
Thời điểm đó, lãnh đạo Công an tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm phương tiện liên quan đến tai nạn giao thông và tiến hành các hoạt động tố tụng khác theo quy định của pháp luật để làm rõ nội dung vụ việc và người vi phạm.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn là do xe container lần đầu đi qua cung đường này.
Xe container vào cua bị nghiêng, thùng container va vào phần trên của xe khách dường nằm.
Vị trí tai nạn là đoạn đường cong cua, xe khách đã đi đúng phần đường của mình và không thể tránh khỏi va chạm.
Cú đâm mạnh đã khiến xe khách biến dạng từ đầu xe đến cuối xe bên lái.
Còn xe container bị lật nghiêng. Hậu quả, 5 người thiệt mạng tại chỗ, 5 người bị thương nặng đang cấp cứu.
Ngay khi nhận tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình các nạn nhân thiệt mạng, động viên, thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Thủ tướng cũng chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang và lực lượng công an đến hiện trường vụ tai nạn.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi các nạn nhân trong vụ việc.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn Giao thông tỉnh Tuyên Quang.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng tập trung tối đa lực lượng y bác sĩ, thuốc men, thiết bị.
Vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Thủ tướng yêu cầu địa phương tạo điều kiện thuận lợi để gia đình nhanh chóng tiếp cận các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong, tổ chức thăm hỏi.
Hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan liên quan.
Chủ trì họp với các đơn vị liên quan đánh giá nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Triển khai ngay các giải pháp khắc phục bất cập về hạ tầng, tổ chức giao thông nếu có.
Rút kinh nghiệm và xem xét xử lý nghiêm trách nhiệm của các tập thể, cá nhân có liên quan.
Đồng thời, Thủ tướng cũng giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam và các đơn vị có liên quan chủ trì.
Phối hợp chính quyền địa phương đánh giá về hạ tầng giao thông trên tuyến quốc lộ 2.
Và các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng yếu. Tổ chức lại giao thông tại khu vực xảy ra vụ tai nạn.
Để khắc phục ngay những tồn tại, bất cập nếu có.
Xoay quanh vụ việc, theo người dân địa phương, đoạn đường xảy ra vụ tai nạn là điểm đen về an toàn giao thông.
Thường xuyên xảy ra va chạm giao thông ở đoạn đường này.
Bước đầu xác định, cả hai lái xe không sử dụng rượu bia, các điều kiện về phương tiện đảm bảo quy định.
Tại cơ quan điều tra, lực lượng chức năng tỉnh Tuyên Quang xác định.
Tài xế container Lê Văn Tân lần đầu tiên vận chuyển hàng từ Hà Nội lên Hà Giang, không quen đường.
Khi lưu thông đến đoạn đường trên thì xảy ra tai nạn.
Nhớ lại khoảnh khắc ấy, anh Phan Văn Quý, tài xế xe khách biển kiểm soát 23F 00058.
Vẫn không khỏi bàng hoàng.
Khi đó, mọi thứ chỉ diễn ra trong tích tắc.
Vào khoảng 1:30 2 giờ kém, anh đang di chuyển rất chậm rãi vì chuẩn bị tới đoạn cua tay áo.
Trên xe lúc ấy có 24 người, hai lái xe để lái luân phiên và một phụ xe.
Khi chưa tới khúc cua, thấy ánh đèn ngược chiều đi rất nhanh, anh đã ra phanh và đi chậm lại.
Bất chợt, xe container lao nhanh tới rồi bị lật về phía xe anh, đè lên 1/2 xe khách.
Khi xảy ra tai nạn, đầu óc anh choáng váng.
Khi bừng tỉnh, cảnh tượng hành khách gặp nạn đã khiến anh đau đớn không nói thành lời.
Dù là tài xế có gần 20 năm kinh nghiệm và qua lại cung đường này nhiều lần.
Nhưng mỗi khi đến khúc cua này, anh vẫn luôn đi chậm vì đây là đoạn cua kép, rất dễ xảy ra tai nạn.
Với những người dân sống ở khu vực gần đó, đêm 5 tháng 3 là một đêm mất ngủ.
Là người dân gần hiện trường vụ tai nạn, anh Trần Xuân Thuận ở xã Tứ Quận bàng hoàng kể lại.
Khoảng hơn 1 giờ ngày 5 tháng 3, tôi đang ngủ thì nghe thấy tiếng nổ lớn, liền mở cửa chạy ra ngoài thì thấy cảnh tượng kinh hoàng.
Nhiều nạn nhân vụ tai nạn nằm dưới rãnh thoát nước, một số người bị biến dạng phần mặt, có người đã nắm lấy tay tôi cầu cứu.
Lập tức, tôi gọi điện cho lực lượng dân quân xã Tứ Quận và hô hào hàng xóm tới cứu giúp.
Cũng trong chiều tối ngày 5 tháng 3, tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang và Bệnh viện Đa khoa Phương Bắc tỉnh Tuyên Quang.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang Trần Đức Quý cùng Ban An toàn Giao thông tỉnh và lãnh đạo nhiều sở đã đến thăm hỏi.
động viên các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng cùng ngày tại km 16, quốc lộ 2, đoạn qua xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Qua ghi nhận, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đã động viên các gia đình, thân nhân và nạn nhân cố gắng ổn định tinh thần.
Tích cực phối hợp với y bác sĩ để điều trị, vượt qua hoạn nạn.
Bên cạnh đó, ông Trần Đức Quý đã trao quả hỗ trợ của tỉnh Hà Giang cho 6 gia đình có nạn nhân thiệt mạng trong vụ tai nạn giao thông.
Mỗi gia đình 5 triệu đồng, trao hỗ trợ cho 3 nạn nhân bị thương nặng, mỗi nạn nhân 2 triệu đồng, để phần nào khắc phục những khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.